Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hồ Chí Minh vừa công bố vận động được hơn 45 tỷ đồng cho quỹ vì người nghèo của thành phố.
Thông qua chương trình Kết nối yêu thương năm hai nghìn hai mươi.
Đây là chương trình do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm tổ chức, kêu gọi các nhà hảo tâm.
Các doanh nghiệp, cán bộ chiến sĩ, công nhân viên chức, người lao động và đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Chương trình Kết nối yêu thương năm 2019 đã vận động được hơn 45 tỷ đồng cho Quỹ vì người nghèo thành phố.
Từ đầu năm đến nay, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tại tp Hcm đã vận động được hơn 240 tỷ đồng.
Hỗ trợ xây mới sửa chữa nhà tình thương, nhà tình nghĩa, trao tặng hơn 10.800 suất học bổng.
Tặng trên 23.300 thẻ bảo hiểm y tế, tặng phương tiện làm ăn, buôn bán cho gia đình chính sách, hộ nghèo, hộ cận nghèo.